Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã khẳng định, trong những năm gần đây, việc thực hiện quy chế dân chủ ở cơ sở đã có nhiều chuyển biến tích cực, nhận thức về dân chủ và thực hành dân chủ của cấp ủy chính quyền, mặt trận Tổ quốc, các tổ chức chính trị xã hội, cán bộ, đảng viên, công chức, viên chức và các tầng lớp nhân dân ngày càng được nâng lên.
Tuy nhiên, Tổng Bí thư cũng thẳng thắn chỉ ra những hạn chế yếu kém như nhiều nơi thực hiện còn mang tính hình thức đối phó.
Việc công khai các nội dung liên quan ở nhiều địa phương cơ sở chưa đầy đủ, chưa tạo thuận lợi cho người dân tiếp cận thông tin.
Lâu nay, nhiều nơi cứ nói là thực hiện dân chủ, nhưng thực chất là người đứng đầu cơ quan đơn vị ở đó mượn danh hoặc nhân danh tập thể dân chủ để hợp thức hóa những quyết định, ý chí chủ quan của cá nhân mình.
Có lúc có nơi còn tình trạng vi phạm dân chủ, gây bức xúc khiếu kiện đông người vượt cấp, nhưng giải quyết chưa triệt để, nhất là trong thực hiện chính sách pháp luật về đất đai, đền bù tái định cư khi thu hồi đất.
Các đại biểu dự hội nghị cũng thống nhất nhận định tính hình thức trong thực hiện quy chế dân chủ ở cơ sở là vấn đề cần quan tâm giải quyết.
Cái câu chuyện hình thức ở một số nơi.
Trước hết tôi cho rằng là cũng có nơi này nơi khác, cái nhận thức về thực hành dân chủ của chúng ta cũng chưa được tốt.
Thứ hai nữa là các cái quy định của chúng ta để mà cụ thể hóa cái quan điểm của Đảng, Nhà nước về việc thực hành dân chủ ở các loại hình như ở xã, phường, ở cơ quan, ở doanh nghiệp.
Nó có những cái việc chúng ta cũng chưa thật sự là phù hợp và cái việc thực hành của nó cũng còn có những cái bất cập.
Cho nên là cái tính hình thức trong việc thực hiện dân chủ cũng còn.
Để khắc phục có hiệu quả, một giải pháp đã được gợi mở là cấp ủy, chính quyền và các đoàn thể phải gần dân, đi sâu vào cuộc sống của dân, nắm bắt được những vấn đề dân đang quan tâm, lo lắng và mong muốn được tháo gỡ để cùng bàn bạc với dân tìm ra hướng giải quyết kịp thời và phù hợp.
Để khắc phục cái bệnh hình thức trong cái thực hiện quy chế dân chủ.
Thì theo tôi thấy là hệ thống chính trị, đặc biệt là mặt trận và các cái tổ chức đoàn thể chính trị là phải đi sâu đi sát, là tìm hiểu cái tâm tư nguyện vọng của người dân.
Mà những cái vấn đề gì làm ở địa phương phải thật sự là dân biết, dân bàn, dân làm, dân kiểm tra, là huy động cả hệ thống chính trị và sức mạnh nhân dân để thực hiện cái nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Đảm bảo quốc phòng an ninh và xây dựng hệ thống chính trị ở cơ sở.
Câu chuyện về phát huy dân chủ trong xây dựng văn minh đô thị ở phường Thốt Nốt, quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ là một minh chứng sinh động cho tính hiệu quả của cách làm này.
Là một phường trung tâm, ngay khi bắt tay vào xây dựng văn minh đô thị, theo chủ trương của quận ủy, cán bộ đảng viên phường Thốt Nốt đã xác định phải dựa vào dân, phát huy trí tuệ và sức dân thì mới thực hiện được.
Trên quan điểm đó, từ lãnh đạo phường cho đến các thành viên trong ban chỉ đạo của phường thường xuyên xuống dân cùng trao đổi bàn bạc và định ra những việc làm cụ thể. Nhờ đó mà đã khơi dậy được phong trào xây dựng văn minh đô thị trong toàn phường.